Bộ sách Quiz Khoa học kỳ thú được nhà xuất bản Kim Đồng mua bản quyền từ nhà xuất bản GSI của Hàn Quốc.
Tại nước bạn, bộ sách đã nhận giải thưởng sách hay dành cho trẻ em của Hiệp hội Phát triển Văn hóa Thiếu nhi Hàn Quốc.
Và sách thiếu nhi xuất sắc của Nhật báo Thiếu niên Hàn Quốc.
Bộ sách 10 cuốn giúp các em chinh phục 10 lĩnh vực khoa học thưởng thức.
Đây là những kiến thức khoa học phù hợp với trình độ nhận thức, tâm lý học của học sinh tiểu học và trung học cơ sở.
Giúp mở rộng, bổ trợ những kiến thức các em được học trong nhà trường.
Ngoài ra, bộ sách giống như cẩm nang giúp các em tra cứu nhanh và dễ dàng những khái niệm cơ bản.
Về nhiều mặt thuộc phạm chủ khoa học hoặc có thể dùng làm tài liệu để tổ chức các trò chơi đố vui khoa học bổ ích.